Liên quan đến vụ khai thác lâm sản trái phép quy mô lớn ở thị trấn Măng Đen, huyện Con Plong, tỉnh Con Tum.
Đến nay, công an huyện Con Plong đã điều tra làm rõ được 6 đối tượng tham gia vào phá rừng, còn livestream bán gỗ ngay tại hiện trường.
Trước đó ngày 8 tháng 3, đoàn liên ngành huyện Con Plong kiểm tra rừng tại khu vực lô 2 và lô 3, khoảnh 11 tiểu khu 486 thuộc lâm phần.
Do Ủy ban Nhân dân thị trấn Măng Đen quản lý và phát hiện 26 gốc cây gỗ bị cưa hạ thuộc nhóm 5 và nhóm 6 với tổng khối lượng khoảng 42 mét khối.
Sau một thời gian vào cuộc điều tra, đến nay công an huyện Con Plong đã làm rõ được 6 đối tượng tham gia vụ khai thác lâm sản trên.
Sau khi khai thác gỗ, nhóm đối tượng trên còn livestream khoe hình ảnh đường kính, kích thước để bán.
trước đó ngày tám tháng ba đoàn liên ngành huyện con plông kiểm tra rừng tại khu vực lô hai và lô ba khoảng mười một tiểu khu bốn trăm tám mươi sáu thuộc lâm phần